Vào trưa ngày hôm nay tại cảng quốc tế Lạch Huyện tại Hải Phòng, cơ quan chức năng đã tiến hành mở kẹp một container loại 40 feet có biểu hiện nghi vấn.
Quá trình kiểm tra phát hiện một số lượng ngà voi gồm 42 khúc có tổng trọng lượng là 125 kg được chứa trong các bao tải.
Số ngà voi này được trộn lẫn vào sừng bò nuôi nhập khẩu từ châu Phi về Việt Nam bằng đường biển.
Kg ngà voi chứa trong một container vừa bị Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 1 phối hợp với Cục Hải quan Hải Phòng phát hiện.
Như vậy, chỉ trong vòng chưa đầy một tuần, hai lực lượng đã phát hiện và thu giữ tổng cộng là 625 kg ngà voi nhập lậu bằng đường biển.
Trước đó vào ngày 2 tháng 2, Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 1 và Cục Hải quan Hải Phòng cũng đã phát hiện và thu giữ 117 khúc ngà voi.
Với tổng trọng lượng khoảng 490 kg chứa trong container được đăng ký theo tờ khai.
Hải quan là sừng bò nuôi nhập khẩu. Vụ việc đang được cơ quan chức năng điều tra xác minh và xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.